Theo thông tin cập nhật đến 6 giờ sáng nay, Việt Nam chưa ghi nhận ca nhiễm mới COVID-19.
Ba bệnh nhân đang được điều trị. Còn trên thế giới, tính đến sáng nay theo giờ Hà Nội.
Tổng số ca tử vong do dịch COVID-19 đã lên tới hơn 100.000 người trong tổng số gần 1,7 triệu ca mắc.
Trong khi đó, tổng số ca được chữa khỏi bệnh trên thế giới đạt hơn 375.000 người.
Thông tin chi tiết sẽ có trong cụm tin Covid sau đây.
Theo số liệu thống kê của Đại học Johns Hopkins, Mỹ đã trở thành quốc gia đầu tiên ghi nhận tới 2.000 ca tử vong.
Trong một ngày vì dịch viêm đường hô hấp cấp COVID-19. Cụ thể, trong 24 giờ tính đến sáng 11 tháng 4 theo giờ Việt Nam.
Số ca tử vong mới vì COVID-19 tại Mỹ là 2.108 ca, trong khi số ca nhiễm mới là 35.098 ca.
Đến thời điểm này, Mỹ đã có 18.747 ca tử vong và.
502.876 ca nhiễm COVID-19.